Vào chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức buổi làm việc liên quan đến lĩnh vực tài nguyên môi trường.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Đặng Quốc Khánh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đồng chủ trì buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, hai bên đã làm rõ những kiến nghị vướng mắc liên quan đến giải quyết khó khăn nguồn cung mỏ đất, cát, phục vụ công tác san nền xây dựng.
Nhóm quy hoạch sử dụng đất an ninh, giải quyết các vướng mắc trong cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhóm vấn đề về lĩnh vực bảo vệ môi trường, công tác giám định bảo vệ tài nguyên môi trường đất đai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh trân trọng cảm ơn sự quan tâm, hỗ trợ của Bộ Công an và cá nhân Bộ trưởng Tô Lâm đối với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đồng thời khẳng định sự cần thiết phải xây dựng cơ chế phối hợp để giải quyết hiệu quả hơn những nhiệm vụ có liên quan đến hai bộ và đề xuất Bộ Công an hỗ trợ một số nội dung liên quan đến tài nguyên và môi trường.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao kết quả buổi làm việc, mối quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa hai bộ, khẳng định những nội dung đề xuất giữa hai đơn vị đang được các đơn vị chức năng của hai bộ thực hiện với tiến độ nhanh, hiệu quả.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò đặc biệt quan trọng của tài nguyên môi trường đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc phòng, phát triển kinh tế xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng trong thời gian tới, công tác phối hợp giải quyết những nội dung liên quan đến trách nhiệm, quyền hạn sẽ được hai bộ thực hiện ngày càng hiệu quả.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã từng bước khẳng định vai trò, vị trí và tầm quan trọng trong lĩnh vực truyền thông Công an Nhân dân đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân và công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 5 năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 vừa được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Trình bày diễn văn kỷ niệm, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho biết, cách đây 5 năm, Cục Truyền thông Công an Nhân dân được thành lập trên cơ sở hợp nhất 3 đơn vị cấp cục là Báo Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân, bổ sung thêm nhiệm vụ quản lý nhà nước về báo chí xuất bản trong Công an Nhân dân và hợp tác truyền thông, bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
5 năm qua, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã quyết liệt chỉ đạo các đơn vị nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết, nhất trí, khắc phục khó khăn, ổn định tổ chức, thực hiện thắng lợi các chương trình, kế hoạch, chỉ tiêu công tác hàng năm lãnh đạo bộ giao, chủ động thực hiện hiệu quả công tác quản lý hoạt động báo chí xuất bản, kịp thời tham mưu lãnh đạo bộ ban hành các văn bản chỉ đạo, quản lý thống nhất hoạt động báo chí xuất bản.
Toàn lực lượng và định hướng triển khai hoạt động tuyên truyền đồng bộ, có chiều sâu, sát thực tế đã làm nổi bật được vai trò của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, Trong thời gian tới, quán triệt sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ sau. Một là quyết liệt triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch và vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ. chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, xây dựng khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Với kết quả đã đạt được, Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhiều năm liền được tặng cờ thi đua của Bộ Công an, các đơn vị báo chí xuất bản Công an Nhân dân trong cục được tặng thưởng huân chương, cờ thi đua, nhiều bằng khen các loại, nhiều tác giả tác phẩm đoạt giải cao trong các cuộc thi, giải báo chí, các kỳ liên hoan.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 tặng Cục Truyền thông Công an Nhân dân vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Ghi nhận, biểu dương, chúc mừng sự nỗ lực cố gắng và những thành tích kết quả mà Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn đơn vị tiếp tục là cầu nối thông tin giữa lực lượng công an với nhân dân.
Thứ trưởng yêu cầu Cục Truyền thông Công an Nhân dân làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, giữ vững sự đoàn kết trong cấp ủy, đơn vị, thực hiện tốt quy chế, quy trình, dân chủ, thống nhất, đề cao việc tự soi tự sửa, trách nhiệm nêu gương, tính tiền phong gương mẫu của cấp ủy viên, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị, quản lý chặt chẽ cán bộ, đảng viên, siết chặt kỷ cương, kỷ luật, điều lệnh Công an Nhân dân.

Đạo đức tốt, tinh thông về nghiệp vụ và pháp luật, sẵn sàng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới. Hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023. Xã Ngọc Chiến được Bộ Công an chọn là một trong 25 xã trên toàn quốc tổ chức điểm Ngày hội toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023. Trong những năm qua, cùng với đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, xã Ngọc Chiến, huyện Mường La là điểm sáng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Sơn La.
Với nhiều mô hình hay và cách làm sáng tạo, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, duy trì hoạt động 157 nhóm liên gia tự quản về an ninh trật tự.
Tổ an ninh nhân dân, 16 tổ hòa giải, 16 đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, thành lập đội xung kích đảm bảo an ninh trật tự tại 15 trong tổng số 15 bản.
Lực lượng công an xã thường xuyên nắm tình hình địa bàn, làm tốt công tác quản lý người nghiện ma túy, đối tượng chấp hành án phạt tù trở về địa phương.
Ghi nhận những thành tích đã đạt được, nhiều tập thể cá nhân đã được trao tặng bằng khen, giấy khen của các cấp trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm.